trong quá trình lẩn trốn trí thường xuyên thay đổi địa điểm cư trú

Trong quá trình lẩn trốn, Trí thường xuyên thay đổi địa điểm cư trú.
Làm việc tại rất nhiều địa phương trên địa bàn toàn quốc nhằm hạn chế tối đa việc bị phát hiện.

làm việc tại rất nhiều địa phương trên địa bàn toàn quốc nhằm hạn chế tối đa việc bị phát hiện
trong quá trình lẩn trốn trí thường xuyên thay đổi địa điểm cư trú
làm việc tại rất nhiều địa phương trên địa bàn toàn quốc nhằm hạn chế tối đa việc bị phát hiện
trong quá trình lẩn trốn trí thường xuyên thay đổi địa điểm cư trú
làm việc tại rất nhiều địa phương trên địa bàn toàn quốc nhằm hạn chế tối đa việc bị phát hiện
trong quá trình lẩn trốn trí thường xuyên thay đổi địa điểm cư trú

trong quá trình lẩn trốn trí thường xuyên thay đổi địa điểm cư trú

trong quá trình lẩn trốn trí thường xuyên thay đổi địa điểm cư trú

trong quá trình lẩn trốn trí thường xuyên thay đổi địa điểm cư trú

làm việc tại rất nhiều địa phương trên địa bàn toàn quốc nhằm hạn chế tối đa việc phát hiện

a giang sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu hộ khẩu thường chú tại bản nà on xã trung lý huyện mương lát tỉnh thanh hóa

và đối tượng lầu bá giờ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu hộ khẩu thường chú tại bản trường sơn

Sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng Sùng A Giàng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại bản Nà Ón, xã.
phải nhận quyết định truy nã số mười bốn ngày hai mươi tám tháng hai
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 34 ngày 15 tháng 9 năm 2015 đối với đối tượng Bùi Thị Hậu, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Điền Trung, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Lê Thị Hương, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Cao, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã số 14.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội mua bán phụ nữ. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.